Trong các quy định về đấu thầu mua sắm và tập trung giải quyết nhanh, bảo đảm thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế, đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục đổi mới cơ chế tài chính y tế, thực hiện lộ trình phù hợp, tính đúng, tính đủ giá dịch vụ y tế, tổng kết việc tự chủ trong bệnh viện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo tờ trình chính phủ đề nghị xây dựng nghị định quy định chế độ phụ cấp ưu đãi nhà giáo.
Nhằm khắc phục những khó khăn, vướng mắc, giúp bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nhà giáo, tạo sự công bằng, minh bạch trong việc xem xét, chi trả chế độ phụ cấp.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất nâng mức phụ cấp ưu đãi đối với giáo viên mầm non đang được hưởng 35% và mức 50% lên mức 70%.
Giáo viên mầm non đang công tác tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn hưởng mức.
100%. Bộ Nội vụ vừa ban hành công văn.
Về thực hiện chính sách tinh giản biên chế.
Theo đó, có 5 nhóm đối tượng không được thực hiện tinh giản biên chế.
Chưa đạt trình độ đào tạo theo tiêu chuẩn chuyên môn nghiệp vụ mà vẫn bố trí vào làm công chức, viên chức hoặc cán bộ cấp xã. 2.
Công chức viên chức có 2 năm liên tiếp bị đánh giá không hoàn thành nhiệm vụ nhưng vẫn đề nghị giải quyết tinh giản biên chế.
Công chức viên chức không hoàn thành nhiệm vụ, đề nghị giải quyết tinh giản biên chế nhưng vẫn được nâng bậc lương thường xuyên theo quy định.
Chưa đủ thời gian công tác ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn để tinh giản biên chế ở tuổi nghỉ hưu, thấp hơn tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường.
Công chức, viên chức dôi dư do sắp xếp tổ chức bộ máy nhưng không làm rõ được việc sắp xếp tổ chức bộ máy.